Từ nhiều tháng nay thì người dân ở một số xã của huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An luôn sống trong bất an vì hố tử thần liên tiếp xuất hiện.
Chỉ trong thời gian ngắn ở địa phương này đã xuất hiện tới 11 hố tử thần.
Các cơ quan chức năng của tỉnh Nghệ An đã thành lập nhiều đoàn khảo sát, kiểm tra, nhưng đến nay thì nguyên nhân hiện tượng sụt lún mất nguồn nước ngầm vẫn chưa được xác định.
Đã gần một tháng nay, gia đình bà Lương Thị Bình ở bản Na Nong, xã Châu Hồng, huyện Quỳ Hợp, tỉnh Nghệ An luôn sống trong tình cảnh bất an lo lắng.
Một hố lớn xuất hiện ngay trong khu nhà bà ở với đường kính khoảng 6 mét, sâu hơn 2,5 mét.
Tại xã Châu Hồng, từ đầu năm đến nay đã xuất hiện liên tiếp 7 vị trí sụt lún.
Cùng với đó là hàng trăm giếng nước sinh hoạt của người dân các bản Na Nong, xã Na Hiêng, bản Công, bản Pọng cũng bị cạn, không còn nước để dùng. Bữa cái hộ đi xuống thì cũng không dám ở nữa, cả nhà.
tại xã châu hồng từ đầu năm đến nay đã xuất hiện liên tiếp bảy vị trí sụt lún
Không chỉ riêng ở xã Châu Hồng mà tại xã Liên Hợp cũng đã xuất hiện những hố sâu nguy hiểm với đường kính từ 1 đến 2 mét, sâu gần 2 mét.
Nhiều nhà dân trong khu vực này cũng xuất hiện các vết nứt dài ở móng, tường và nền nhà.
Theo người dân, từ trước đến nay ở địa phương chưa từng xảy ra hiện tượng này.
Ủy ban xã đã bố trí lực lượng, tức là rào chắn lại cái khu vực này để tránh cái người dân hoặc là súc vật.
Mà đến đó mà rơi xuống hố.
Đến nay thì chưa có cái kết luận chính thức của các cơ quan chức năng về cái nguyên nhân sụt lún này.
Phòng nông nghiệp đã tham mưu cho ban huyện là thông báo rộng rãi cho bà con nhân dân xã Châu Hồng và xã Liên Hợp.
Về các hiện tượng sụt lún không rõ nguyên nhân trên, đồng thời chỉ đạo Ủy ban các xã tổ chức rào chắn.
Lắp biển báo để cảnh báo người dân không đi vào khu vực nguy hiểm, không tiến hành chăn thả gia súc.
Để bảo đảm an toàn tính mạng về người và tài sản cho nhân dân.
Mặc dù chưa gây hậu quả về người cũng như tài sản.
Thế nhưng việc liên tiếp xuất hiện các hố tử thần bất thường tại huyện Quỳ Hợp khiến người dân nơi đây hoang mang.
Trong khi đó, nguyên nhân về hiện tượng này vẫn chưa được cơ quan chuyên môn.